Sau khi di chuyển ra biển vào tối qua, sáng nay bão Haikui đã đổ bộ lần hai vào đất liền thuộc khu vực Cao Hùng, Đài Loan, Trung Quốc.
Và suy yếu thành bão nhiệt đới. Đây là cơn bão mạnh đầu tiên sau 4 năm quét qua hòn đảo này.
Theo truyền thông địa phương, bão Haikui mang theo mưa lớn và gió giật đã nhấn chìm nhiều tuyến đường và khiến nhiều cây cối bị bật gốc.
Trên toàn đảo Đài Loan, hơn 21.000 hộ gia đình bị mất điện, nhưng hầu hết sau đó đã có điện sử dụng trở lại.
Giới chức cho hay có hai người bị thương ở huyện Hoa Liên.
Trong khi đó, cơ quan chức năng Trung Quốc ngày hôm nay đã ban bố cảnh báo vàng, mức cảnh báo nghiêm trọng thứ ba trong hệ thống cảnh báo 4 cấp đối với bão Haikui.
Hiện cơn bão đang di chuyển theo hướng Tây Bắc với tốc độ 10 cây số một giờ và dự kiến có thể đổ bộ vào một số khu vực ven biển từ tỉnh Phúc Kiến đến tỉnh Quảng Đông trong ngày mai.
Sau đó bão sẽ suy yếu dần.